Thời gian qua, hàng loạt vụ buôn lậu trên biển khối lượng lớn đã bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ. Đặc biệt, trong đầu tháng 6, số xăng dầu lậu bị thu giữ tăng vọt lên tới hơn 3 triệu lít. Thủ đoạn buôn lậu dầu trên biển của các đối tượng ngày càng tinh vi, phức tạp, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.